Thông tin liên quan đến vụ cháy nhà sách Tuấn Minh tại tỉnh Bình Phước xảy ra vào ngày 23 tháng 3.
Do ảnh hưởng của sức nóng từ đám cháy, hai căn nhà, 6 kiosk, một số thiết bị của người dân xung quanh đã bị hư hỏng.
Và theo thống kê chưa đầy đủ thì ước tính thiệt hại ban đầu trên 5 tỷ đồng.
Vụ cháy đã xảy ra vào lúc 19 h ngày 23 tháng 3.
Nhận được tin báo cháy, Ủy ban nhân dân phường đã chỉ đạo lực lượng chức năng cùng với người dân tham gia chữa cháy.
Đồng thời báo trung tâm báo cháy IOC công an tỉnh và các cơ quan hữu quan đề nghị hỗ trợ.
Tuy nhiên do đám cháy xuất phát từ khu vực giữa tòa nhà, hàng hóa là sách, văn phòng phẩm là vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa đã nhanh chóng bao trùm tòa nhà.
Lực lượng tại chỗ không thể tiếp cận, chỉ di rời được tài sản của người dân xung quanh.
Lực lượng chữa cháy khống chế đám cháy vào lúc 21 h 55 và dập tắt hoàn toàn vào lúc 23 h 45 phút ngày 23 tháng 3.
Đám cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, ngọn lửa đã thiêu dụi hoàn toàn tài sản, hàng hóa, thiết bị của nhà sách.
Nguyên nhân gây cháy theo báo cáo của chủ nhà là do ngọn lửa xuất phát từ sự cố chập điện ở khu vực tầng lầu của cửa hàng.
Công an tỉnh, công an thị xã Phước Long đã khám nghiệm hiện trường và điều tra xác minh nguyên nhân vụ cháy.